Trường Đại học Nội vụ Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học.
Chào đón hơn 2.200 tân sinh viên nhập trường.
Nhân dịp này, cơ sở mới của trường tại đường Nguyễn Hoàng Tôn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cũng được hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đánh hồi trống khai giảng, chia sẻ niềm vui đón năm học mới.
Với các thầy cô giáo cùng gần 10.000 sinh viên, đặc biệt là 2.248 tân sinh viên trường Đại học Nội vụ Hà Nội.
Những năm qua, trường Đại học Nội vụ Hà Nội có sự phát triển khá toàn diện, góp phần tích cực đào tạo nguồn nhân lực cho ngành nội vụ nói riêng và nền công vụ nói chung.
Năm học 2019-2020, trường có gần 70 sinh viên xuất sắc và giỏi. Năm học
2020-2021, trường có 5 tân sinh viên đỗ thủ khoa.
Thực hiện mục tiêu tiếp tục chú trọng thực hiện các giải pháp nâng cao chất lượng đào tạo và xây dựng môi trường giáo dục thân thiện.
Trường tập trung triển khai có hiệu quả luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Nghiên cứu định hướng chiến lược phát triển có trọng tâm trọng điểm, nâng cấp cơ sở vật chất, thực hiện tự chủ tài chính.
Bảo đảm từ năm 2022 tự chủ 100% chi thường xuyên.